Sơn Tây. Tại km số 36, chiếc xe do đại úy Trung điều khiển phía sau chở thiếu úy Đinh Đức Lý bất ngờ bị xe máy biển kiểm soát 29S6 39312 chở ba thanh niên không đội mũ bảo hiểm đi ngược chiều, đi trái làn đường, đâm vào với tốc độ cao. Cú va chạm khiến 5 người ngồi trên hai xe máy đều bị thương, riêng đại úy Trung bị thương nặng nên được chuyển đến bệnh viện Quân y 105. Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên đến 10 giờ 30 phút, 10 giờ 35 phút sáng ngày 5 tháng 5, đại úy Phạm Đức Trung đã tử vong.
Theo thông tin ban đầu, nam thanh niên điều khiển xe máy kẹp ba là Vũ Văn Hiếu, quê huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Cả ba thanh niên đang học tiếng Nhật để chuẩn bị đi xuất khẩu lao động.
Và hiện ba thanh niên và thiếu úy Đinh Đức Lý đều đang điều trị tại bệnh viện và cơ quan công an vẫn chưa thể lấy lời khai.
Vào chiều qua, tại khu nhà trọ thuộc tổ 73 khu phố 9, phường Hiệp An, tỉnh Bình Dương.
Xảy ra một vụ án mạng do mâu thuẫn vợ chồng.
Ngay khi nhận được tin báo, công an thành phố Thủ Dầu Một đã nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường để điều tra xử lý.
Theo kết quả làm việc bước đầu, Phạm Thị Thanh Huệ, Phạm Thị Huệ sinh năm 1991, quê thành phố Cần Thơ.
Sống cùng với chồng là Trần Ngọc Vui, sinh năm 1988, quê tỉnh Kiên Giang, tại khu nhà trọ trên.
Thời gian gần đây giữa hai vợ chồng chị Huệ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Đến khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, người dân sống tại khu nhà trọ nghe tiếng cãi vã cùng tiếng động mạnh phát ra từ phòng trọ của chị Huệ.
Thế vậy bố chồng chị Huệ dùng búa phá cửa phòng trọ thì thấy chị Huệ cùng chồng nằm bất động trên sàn nhà.
Trên người có nhiều vết máu nên đưa hai người này đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh Bình Dương.
Nhưng chị Huệ đã tử vong sau đó.
Trong khi đó tại tỉnh Bình Phước, trong 3 ngày vừa qua đã liên tiếp xảy ra hai vụ án mạng kinh hoàng khiến 3 người thiệt mạng.
Mà nguyên nhân cũng xuất phát.
Từ mâu thuẫn trong quan hệ tình cảm vợ chồng, yêu đương nam nữ.
Đối tượng Nguyễn Tuấn Trung, tên gọi khác là Sói, 33 tuổi, trú tại ấp 2 xã Minh Long, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Vừa bị công an huyện Trân Thành bắt giữ vào lúc 17 h 10 phút ngày hôm qua, mùng 5 tháng 5, để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, giữa Trung và anh Nguyễn Trần Hoàng, tên gọi khác là Tý, 38 tuổi, trú tại khu phố 3 thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành.
Thời gian gần đây thường xảy ra xích mích vì có mối quan hệ tình cảm với một phụ nữ 28 tuổi đang làm công nhân và thuê phòng trọ tại khu phố 3 thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành.
Vào khoảng 16 h 45 phút ngày 5 tháng 5, sau khi đi nhậu cùng với nhóm bạn xong, anh Hoàng điều khiển xe mô tô chở anh Trần Văn Dầu, 29 tuổi, đi về phòng trọ của anh Dầu, giáp với phòng trọ của người phụ nữ trên.
Tuy nhiên, khi về đến gần phòng trọ thì bất ngờ Nguyễn Tuấn Trung nấp sẵn trong bụi cây, xông ra cầm mã tấu chém vào vùng.
Cổ của anh Hoàng khiến anh Hoàng gục ngã xuống đất tử vong tại chỗ. Sau đó Trung cầm mã tấu lên xe mô tô chạy trốn.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Chơn Thành đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, truy bắt nóng đối tượng gây án.
Đến khoảng 17 h 10 phút cùng ngày, nghi phạm Nguyễn Tuấn Trung đã bị bắt khi lẩn trốn tại nhà.
Mâu thuẫn giữa con bò bạn gái của em cách đây hơn tuần lễ rồi. Thì Tí trước đây quen quen bò trước em, thì sau này em mới gặp Hiền, em cũng quen, thì em là người.
Sau thôi. Thì bữa em mới có nhắn tin nói chuyện.
Với Hiền á. Thì bữa đó Tí cầm máy.
Ồ, nhắn tin.

Lúc hồi trưa này á, là hai người nào quýnh em á.
Không nhận ra được. Thì trong lúc say quá thì chiều thì có nhìn thấy Tí thì tức quá, cũng lao vô chém.
Trước đó vào khoảng 23 h 20 phút ngày 2 tháng 5.
Tại ấp Papec, xã Tân Hưng, huyện Đồng Phú.
Cũng đã xảy ra một vụ án mạng thương tâm do Nguyễn Văn Long, 32 tuổi.
Ghen tức vì nghi ngờ vợ mình có quan hệ bất chính với anh Vũ Văn Cường, 30 tuổi.
Nên đã lừa anh Cường đến nhà Long.
Khi thấy anh Cường đến, Long liền dùng dao đâm anh Cường.
Và dùng dựa chém vào cổ làm anh Cường tử vong tại chỗ.
Sau đó Long treo cổ tự tử trên cây điều cách đó khoảng 20 mét.
Như vậy, chỉ cách nhau 3 ngày.
Tại Bình Phước đã xảy ra hai vụ án mạng kinh hoàng khiến ba người thiệt mạng.
Nguyên nhân ban đầu xác định đều xuất phát từ ghen tuông tình ái.
Dẫn đến những hành động tiêu cực gây ra hậu quả đau lòng cho gia đình và xã hội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang tiến hành điều tra làm rõ.
Và xử lý theo pháp luật.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa phối hợp với lực lượng chức năng nước bạn Lào.
Vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển trái phép 12 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 16 h 30 phút ngày 4 tháng 5 tại huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với Ban Chỉ huy An ninh tỉnh Hủa Phăn đã bắt quả tang đối tượng Thạo Chư Trang.
Sinh năm 1971, thường trú tại bản Na Thong, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy, vũ khí, thuốc nổ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp.
Mươi viên đạn cạc pin, 2 kg thuốc nổ, một xe gắn máy, hai điện thoại di động.
Qua công tác điều tra ban đầu, đối tượng Thạo Chư Trang khai nhận đã mua và vận chuyển số ma túy.
Vũ khí thuốc nổ nói trên tại huyện Sầm Nưa, sau đó vận chuyển về huyện Viêng Say.
Rồi tìm cách đưa sang Việt Nam để tiêu thụ.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa đang phối hợp với lực lượng chức năng của nước bạn Lào.
Tiến hành điều tra xác minh để làm rõ đường dây đối tượng, đồng thời hoàn chỉnh hồ sơ ban đầu.
Bàn giao người và tăng vật cho Ban Chỉ huy An ninh tỉnh Hủa Phăn xử lý theo quy định.
Liên quan đến đường dây sản xuất hàng nghìn văn bằng chứng chỉ giả tiêu thụ khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội bóc gỡ gần đây.
Ngoài khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với hai đối tượng cầm đầu đường dây là Lê Văn Hoàng.
Sinh năm 1985 và Lê Hoàng Phi, sinh năm 1996, cũng là hai anh em ruột, trú tại thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan điều tra đã khởi tố tiếp một bị can nữa trong đường dây là Tạ Quang Minh.
Sinh năm 1994, trú tại phố Hàng Than, quận Ba Đình, Hà Nội để điều tra về cùng tội danh.
Trước đó như INTV đã đưa tin, qua điều tra, Công an quận Nam Từ Liêm phát hiện có đường dây chuyên làm văn bằng.
Chứng chỉ giả của các trường đại học trên cả nước từ thành phố Hồ Chí Minh chuyển ra Hà Nội tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 5 tháng 4, tại khu vực cổng ký túc xá Mỹ Đình trên đường Nguyễn Cơ Thạch.
Phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, đội cảnh sát kinh tế công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ Tạ Quang Minh.
Đang cầm một bằng tốt nghiệp đại học nghi là bằng giả của trường Đại học Thăng Long chuẩn bị đi giao cho khách.
Quá trình điều tra, cơ quan công an bước đầu xác định các đối tượng lập website với tên gọi.
Làmbangđạihoc.com.vn công khai đăng quảng cáo làm bằng đại học, cao đẳng, trung cấp và làm bằng tiến sĩ.
Thạc sĩ, chứng chỉ các loại. Đường dây này sản xuất văn bằng giả tại thành phố Hồ Chí Minh chuyển đi các tỉnh thành tiêu thụ.
Chủ yếu là phục vụ khách hàng ở khu vực Hà Nội. Tập trung điều tra đã xác minh làm rõ và bắt giữ được.
Hai đối tượng cầm đầu đường dây là Lê Văn Hoàng cùng em trai là Lê Hoàng Phi.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Văn Hoàng tại phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, tp Hcm.
Cơ quan điều tra đã thu giữ khoảng 1 tấn phôi bằng, chứng chỉ các loại, khoảng 1.200 con dấu bằng đồng.
Của các trường đại học, cao đẳng, trung cấp trên cả nước nghi là giả và nhiều máy móc, công cụ, phương tiện.
Phục vụ việc làm văn bằng, chứng chỉ giả. Tại cơ quan điều tra, Hoàng khai nhận qua mạng xã hội.
Thấy nhu cầu cần mua văn bằng chứng chỉ giả rất lớn nên đã nảy sinh ý định kiếm tiền bất chính.
Bằng cách lập ra đường dây sản xuất kết nối, mua bán bằng giả.
Sau đó Hoàng đã lên mạng nghiên cứu kỹ cách thức làm bằng giả và mua các loại phôi bằng, con dấu.
Cùng các công cụ máy móc phục vụ việc làm bằng giả với giá khoảng 100 triệu đồng.
Với mỗi bằng giả, Hoàng thu về từ 3 đến 5 triệu đồng. Còn đối tượng Phi trợ giúp anh trai đóng dấu.
Ký nháy các văn bằng giả, đồng thời vận chuyển bằng đến cho khách hàng.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Qua công tác trinh sát vào khoảng 14 h 10 chiều qua, bất ngờ ập vào khu đất trống của ông Lê Văn Sáy.
Trú tại xã Hữu Thành, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Công an huyện Trà Ôn phát hiện có hàng chục con bạc.
Đang say sưa sát phạt bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy theo nhiều hướng, tuy nhiên 10 đối tượng đã bị bắt giữ.
Các đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh Vĩnh Long, Bến Tre và Trà Vinh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 10 con gà, 12 điện thoại di động, 16 xe mô tô.
Số tiền gần 133 triệu đồng cùng nhiều dụng cụ dùng để đá gà.
Được biết tụ điểm đá gà trên do Võ Văn Phương, tên thường gọi là Phương Trái Cây, 43 tuổi.
Trú tại địa phương đứng ra tổ chức.
Địa điểm đá gà này được dựng bạt che chắn cẩn thận, nằm sâu trong vườn và đặc biệt là có nhiều lớp người cảnh giới.
Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đã lập biên bản vi phạm, thu giữ tăng vật và đưa nhóm đối tượng trên về xử lý.
Còn tại một số xã của huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, thời gian gần đây.
Nhiều con bạc thường xuyên tụ tập tổ chức đánh bạc gây ảnh hưởng không nhỏ đến an ninh trật tự.
Lãnh đạo công an huyện Văn Yên đã chỉ đạo các lực lượng chủ động nắm tình hình.
Triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Các đối tượng này vừa bị công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc tại nhà riêng của đối tượng Vũ Văn Hoan tại thôn Khe Pháo, xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên.
Tại chỗ, lực lượng chức năng đã thu giữ gần 20 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tang vật mà các đối tượng sử dụng để đánh bạc. Hoan gọi điện.
Thời gian qua, các hoạt động của tội phạm đánh bạc ngày càng tinh vi và xảo quyệt.
Các đối tượng thường sử dụng địa bàn rừng núi, vùng sâu, vùng xa và có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Có phương án đối phó với lực lượng chức năng, gây nhiều khó khăn cho quá trình phát hiện, bắt giữ.

các đối tượng thường sử dụng địa bàn rừng núi vùng xâu vùng xa và có sự chuẩn bị kỹ lưỡng bắt giữ

Nhờ làm tốt công tác nắm tình hình, di biến động của đối tượng hình sự và tệ nạn xã hội.
Đồng thời, phát huy được sức mạnh toàn dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã triệt phá thành công 37 vụ đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau.
Bắt giữ gần 200 đối tượng.
Thu giữ hàng trăm triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong thời gian tới thì lãnh đạo công an huyện xác định là tiếp tục thực hiện sự chỉ đạo của công an tỉnh.
Lãnh đạo công an tỉnh và các phòng ban nghiệp vụ công an tỉnh.
Cũng như là sự chỉ đạo của huyện ủy ban nhân dân huyện.
Sẽ tiếp tục giao chỉ tiêu đến các tổ đội nắm bắt địa bàn.
Và phát động phong trào quần chúng nhân dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sâu rộng và từ đó là khi có những điểm cờ bạc lên trên địa bàn.
Thì sẽ kịp thời ngăn chặn, vô hiệu hóa cũng như là đấu tranh triệt phá để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Mỗi người dân cần nêu cao ý thức chấp hành pháp luật.
Không tham gia vào các tệ nạn xã hội, góp phần đảm bảo tình hình trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 14 năm tù giam.
Đối với hiệu trưởng trường trung học cơ sở Ngô Mây, huyện Vụ Bổn, ông Huỳnh B nhận tiền chạy việc.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo đã phải nhận bản án thích đáng cho tội lỗi của mình.
Tuy nhiên, xung quanh vụ việc này vẫn còn nhiều hệ lụy xấu khác để lại cho ngành giáo dục ở địa phương.
Vụ việc bắt đầu từ năm 2012 đến năm hai nghìn mười bảy.
Dư luận trong các giáo viên hợp đồng ở xã Vụ Bổn.
Huyện Crong Park dỉ tai nhau chuyện ông Huỳnh B, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Ngô Mây.
Ở xã Vụ Bổn có nhiều hành vi mờ ám.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, bà Chu Thị Long cho biết.
Do có nhu cầu xin việc cho con, ông Huỳnh B, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Ngô Mây, xã Vụ Bổn.
Đã tiếp cận gia đình bà và khẳng định quen nhiều, biết rộng và đưa ra lời hứa sẽ xin được việc.
Với mức giá 300 triệu đồng.
Vụ việc này đã được ông Huỳnh B viết lại một tờ giấy nhận tiền để xin việc. Ông Huỳnh B nói là có quen biết với ông Năm, phó phòng tổ chức trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk. Mà sau khi đưa tiền thì ông Huỳnh B cũng cho cô gặp ông Năm này, cũng có trao đổi thì ông Năm cũng hứa hẹn là xin vào phòng tổ chức của trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk để làm việc một thời gian thì ông sẽ lo cho.
Chị Nguyễn Thị Thùy Dung ở xã E Kênh, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng là một trong nhiều nạn nhân bị ông hiệu trưởng Huỳnh B lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo phản ánh của chị Dung, từ tháng 3 năm 2014, ông B đã hai lần lấy của chị 70 triệu đồng.
Để ký hợp đồng cho chị vào làm nhân viên thiết bị tại trường trung học cơ sở Ngô Mây.
Sau khi ông Huỳnh B nhận tiền, chị vẫn là nhân viên hợp đồng của trường.
Với mức lương ban đầu là 2.600.000 đồng.
Tuy nhiên, những tháng sau đó, mức lương này liên tục bị giảm dần. Làm trong đó 3 năm thì thầy vẫn không lo được cái quyết định dài hạn thì mới bắt đầu cảm thấy lương nó cũng không đủ. Lúc đầu thì 2 triệu, 2 triệu 6, sau còn xuống lại 1 triệu 3, rồi đến 1 triệu 2 và dần là 1 triệu. Nên không đủ chi trả cho cái sinh hoạt hàng ngày nên là xin nghỉ để về quê. Nhưng lúc đầu thầy chỉ hứa hẹn là thầy sẽ lo trả lại cái số tiền đó thôi, nhưng mà để cho thầy một thời gian nữa. Nhưng mà cứ chờ.
Không chỉ chị Dung mà còn nhiều giáo viên hợp đồng khác.
Cũng đã làm đơn tố cáo hành vi nhận tiền của ông Huỳnh B.
Công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố điều tra, bắt tạm giam ông Huỳnh B.
Quá trình điều tra truy tố và đưa ra xét xử đã làm rõ.
Mặc dù không có khả năng xin việc làm, không có chức năng quyết định thi tuyển.
Xét tuyển giáo viên, nhưng bị cáo Huỳnh B vẫn đưa ra thông tin gian dối.
Là xin được các suất và làm việc tại trường cao đẳng sư phạm.
Tỉnh Đắk Lắk và xin vào biên chế giáo viên trên địa bàn huyện Crong Park.
Với thủ đoạn đó, từ năm 2012 đến năm 2017, Huỳnh B đã nhận của 14 người.
Chiếm đoạt tổng số tiền trên 1,5 tỷ đồng.
Khi nhận tiền, Huỳnh B đều có ghi lại giấy mượn tiền.
Để tạo niềm tin cho những người mình nhận xin việc.
Sau đó một số suất bị cáo tự ý ký hợp đồng tiếp nhận vào dạy.
Tại trường trung học cơ sở Ngô Mây mà không thông qua hội đồng của nhà trường.
Và cũng không được Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Crong Park ban hành quyết định tuyển dụng.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm đã kết thúc, một bản án 14 năm tù đã tuyên.
Đó là cái giá dành cho bị cáo Huỳnh B.
Thế nhưng đau xót hơn chính là sự dư thừa của hàng trăm giáo viên.
Ở huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk do việc ký hợp đồng tràn lan sai quy trình, quy định. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Hiếu, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 3.
Phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng về tội gây rối trật tự công cộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Trần Thanh Tùng sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu 8.
Phường Thị Cầu, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Và đối tượng Nguyễn Đắc Hưng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khu 3.
Phường Thị Cầu, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.